Theo Bộ Y tế, trong một tuần Tết từ ngày 14 đến ngày 20 tháng 2, số ca cấp cứu do đánh nhau trên cả nước giảm 19,2% so với Tết năm 2017, với gần 4.200 ca.
Tuy nhiên, số phải nhập viện điều trị lại tăng 14,6% lên hơn 2.700 trường hợp, có 13 trường hợp tử vong, bằng 1 phần 2 so với năm ngoái.
Về tình hình tai nạn giao thông có 37.376 trường hợp đến khám, cấp cứu, tương đương với Tết năm 2019.
Tuy nhiên, số nhập viện điều trị nội trú lại tăng 12,8% với 12.630 trường hợp, 168 trường hợp tử vong, trong khi năm 2017 là 175 trường hợp.
Trong đó tăng cao trong các ngày mùng 3 và mùng 4 Tết. Tai nạn do pháo nổ và các chất nổ khác đều tăng mạnh.
trong đó pháo nổ tăng cao trong các ngày mùng ba và mùng bốn tết

Đến khám cấp cứu tai nạn do chất nổ tăng 46,7% với 40 ca, tuy nhiên là may mắn là không có ca nào tử vong.